Ngay sau khi Đại sứ quán Việt Nam tại Anh và Bộ Ngoại giao báo cáo về việc cảnh sát hạt Essex thông báo có nạn nhân người Việt Nam.
Chưa xác định được danh tính cụ thể trong vụ 39 người thiệt mạng trên một xe tải tại Đông Bắc London, Anh.
Từ Bangkok, Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo Bộ Công an và Bộ Ngoại giao cử ngay các đoàn công tác do lãnh đạo bộ làm trưởng đoàn trực tiếp sang Anh.
Để làm việc với các nhà hành chức Anh, xử lý các công việc có liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu chính quyền các địa phương là nơi có gia đình của các nạn nhân sinh sống.
Có các biện pháp phù hợp, quan tâm chia sẻ động viên để họ sớm vượt qua những đau thương mất mát to lớn này.